Việt Nam, dịch bệnh đang có những chuyển biến rất tốt, thế nhưng rất nhiều quốc gia trên thế giới vẫn còn đau đầu bởi sự lây lan phức tạp của các biến thể mới. Các nhà khoa học nhận định, hai dòng phụ mới của biến thể Omicron BA4 và BA5 dễ lây lan hơn cả Omicron tàng hình BA2 và có khả năng kháng thể, dẫn đến nguy cơ xuất hiện làn sóng lây nhiễm mới. Tạp chí Fortune ngày 2 tháng 5 dẫn lời.
Các chuyên gia nhận định BA4 và BA5, hai dòng phụ mới của biến thể Omicron.
Rất dễ lây lan và có khả năng thoát miễn dịch.
Theo nghiên cứu mới của giáo sư Alex Sagan tại Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi ở Nam Phi.
BA4 và BA5 có thể dẫn đến một làn sóng lây nhiễm mới vì có khả năng kháng lại các kháng thể.
Do vaccine tạo ra hoặc do nhiễm omicron trước đó.
Tuy vậy, nguy cơ bệnh trở nặng hoặc tử vong của những người này vẫn thấp.
Trước đó, Bloomberg ngày 28 tháng 4 dẫn lời chuyên gia COVID-19 Nam Phi.
Tulio de Oliveira cho biết, BA4 và BA5 dường như có khả năng lây nhiễm cao hơn BA.
Hay còn được gọi là Omicron tàng hình.
BA2 vốn đã có khả năng lây nhiễm cao hơn biến thể Omicron ban đầu.
Trong nghiên cứu, chuyên gia Segal và nhóm của ông nhận định.
Khả năng xảy ra làn sóng lây nhiễm BA4 hoặc BA5 là rất cao.
Tuy vậy, ông Sigan không cho rằng đây sẽ là làn sóng lớn vì Omicron đã lây nhiễm.
Cho rất nhiều người trên toàn thế giới.
Ông Sigan cũng nhận định làn sóng này sẽ không quá nghiêm trọng.
Xét về độc lực của virus, vì con người đã có kháng thể từ vaccine.
và việc nhiễm Omicron trước đó.
Cho đến nay, những triệu chứng mà các dòng phụ mới gây ra có vẻ khá giống.
Với triệu chứng của biến thể Omicron, bao gồm sốt, mất khứu giác và khó chịu.
BA4 và BA5 là các dòng phụ có nguồn gốc ở Nam Phi.
Tuần trước, Bloomberg đưa tin số ca COVID-19 ở Nam Phi đang tăng vọt.
Bất chấp thực tế là hầu hết người dân nước này đã được chủng ngừa hoặc từng nhiễm virus.
Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm Nam Phi trong ngày 1 tháng 5.
đã báo cáo gần 4.000 ca nhiễm mới.
Ngày hai tháng 5, con số này giảm còn 2.650 ca.
Các dòng phụ BA4 và BA2 đã được phát hiện tại một số nước ở châu Phi và châu Âu.
Như Botswana, Nam Phi, Đức và Đan Mạch.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang theo dõi sát sao các dòng phụ này.
Fortune ngày 29 tháng 4 dẫn lời nhiều nhà nghiên cứu COVID-19 có quyền truy cập vào GISAID.
Cơ sở dữ liệu quốc tế theo dõi những thay đổi trong SARS-CoV-2 và virus cúm.
Cho biết các dòng phụ mới của Omicron cũng đã xuất hiện tại Mỹ.
Mẫu bệnh phẩm có BA4 ở Mỹ lần đầu được thu thập vào ngày 30 tháng 3.
Trong khi với BA.5 là vào ngày 29 tháng 3.